Quân đội Hàn Quốc thông báo Triều Tiên đã bắn hai tên lửa đạn đạo tầm ngắn ra vùng biển phía đông vào rạng sáng ngày hôm nay.
Và các tên lửa đã bay khoảng 550 km trước khi rơi xuống biển.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết hai vật thể bay của Triều Tiên dường như đã rơi bên ngoài vùng đặc quyền kinh tế của nước này.
Theo đó, các tên lửa đã bay được khoảng 600 km ở độ cao tối đa là 50 km và dường như có quỹ đạo bất thường.
Cả Hàn Quốc và Nhật Bản đều cho biết đã phản đối Triều Tiên liên quan đến vụ phóng mới này thông qua một kênh ngoại giao.
Vụ phóng tên lửa của Triều Tiên diễn ra một ngày sau khi Hàn Quốc và Mỹ tổ chức phiên họp đầu tiên của nhóm tham vấn hạt nhân tại Seoul.
Trong ngày 18 tháng 7, Nhà Trắng thông báo tàu ngầm hạt nhân của Mỹ lần đầu tiên ghé thăm cảng Busan của Hàn Quốc.
Sau nhiều thập kỷ, nhằm thể hiện cam kết răn đe mở rộng của Washington dành cho.